Tài sản bằng chiêu trò nhận đưa người đi xuất khẩu lao động tại Hàn Quốc. Theo kết quả điều tra, từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022, Thanh đã đưa ra hàng loạt những thông tin gian dối về việc có khả năng đưa được người lao động sang làm việc tại Hàn Quốc với chi phí trọn gói là 100 triệu đồng một người. Người lao động chỉ cần đặt cọc số tiền là 35 triệu đồng, nộp hộ chiếu gốc và gửi ảnh chụp số căn cước công dân. Sau đó Thanh sẽ có trách nhiệm làm toàn bộ thủ tục. Trong vòng 2 tháng nếu không đi được, Thanh sẽ trả lại tiền đặt cọc, hồ sơ và hộ chiếu. Nhờ đó Thanh đã chiếm được lòng tin của nhiều người. Trong vòng 6 tháng, Thanh đã nhận hồ sơ của hàng chục trường hợp có nhu cầu xuất khẩu lao động hiện đang cư trú tại tỉnh Hải Dương, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Thái Bình với tổng số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền thu được đã bị đối tượng chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân mà không có bất cứ trường hợp nào được xuất cảnh lao động như đã hứa.
Tòa án Nhân dân thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vụ án mua bán và tổ chức sử dụng trái phép.
Chất ma túy trên địa bàn.
Theo cáo trạng vào tối ngày 20 tháng 6 năm 2022, Bùi Tấn Lực rủ bạn đến quán karaoke Diễm Linh tại thị xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn hát và sử dụng ma túy.
Tại đây, Lực nhờ Hứa Kim Oanh mua hai lần ma túy. Nhận tiền xong, Oanh liên lạc với Nguyễn Thị Đức Tây mua số ma túy theo yêu cầu của Lực.
Sau khi mua được ma túy, Tây đưa cho Oanh mang vào phòng hát.
Bốn đưa cho Lực, Lê Thanh Tuấn và mọi người trong phòng hát cùng sử dụng thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa, Bùi Tấn Lực bị tuyên phạt 7 năm tù, Lê Thanh Tuấn 4 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị cáo Hứa Kim Oanh nhận mức án 11 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Thị Đức Tây 7 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Có thể thấy rằng bên cạnh những đường dây ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia thì những điểm buôn bán sỉ lẻ ma túy trong khu dân cư cũng đã gây ra nhiều khó khăn cho cơ quan chức năng.
Mới đây, một địa điểm phức tạp về ma túy tồn tại song suốt một thời gian dài nằm ngay trung tâm thành phố Đà Nẵng cũng vừa bị công an quận Hải Châu tập trung triệt xóa.
Lợi dụng địa bàn đông đúc chật hẹp lại có quan hệ họ hàng mật thiết với nhau.
Số đối tượng này đã mua bán ma túy trong ngõ 572 ông Ích.
Khiêm, phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, hoạt động rất tinh vi kín đáo nhằm giúp nhau qua mắt cơ quan chức năng.
Hơn 70 cán bộ chiến sĩ của công an quận được huy động, chia nhiều tổ công tác tấn công trực diện vào ổ ma túy.
Đúng 12 h 30 phút ngày 19 tháng 3, tất cả cán bộ chiến sĩ của công an quận chặn đứng mọi ngả đường vào ngõ 572 và đột kích vào ngôi nhà K572/140 ông Ích Khiêm.
Trong sự chống trả quyết liệt của các đối tượng.
Với cái diện tích chỉ 0,5 mét vuông thì nơi đây đã diễn ra những cuộc giao dịch ma túy chóng vánh.
Tiền sẽ được đưa vào và ma túy sẽ được chuyển ra.
Và cứ thế, cái địa điểm này đã trở thành một tụ điểm gây phức tạp về an ninh trật tự và phải rất khó khăn.
Thì lực lượng công an quận Hải Châu mới có thể đột kích.
Vào ở trong khu vực này. Tại ngôi nhà do Trần Thị Thanh làm chủ, cầm đầu việc mua bán trái phép chất ma túy.
Các trinh sát phát hiện số đối tượng đầu nậu có liên quan đắc lực gồm Nguyễn Thị Ngọc Trinh, Huỳnh Tấn Lực và Mai Thị Nở.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hơn 100 tép heroin đã được phân chia thành nhiều gói nhỏ và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Đến 16 giờ cùng ngày, việc khám xét cơ bản được hoàn thành.
Và đưa các đối tượng về trụ sở làm việc.
Sự âm ỉ, dai dẳng của điểm ma túy này đã khiến cán bộ chiến sĩ công an quận Hải Châu hạ quyết tâm triệt xóa đến cùng.
Cái khó khăn lớn nhất là các đối tượng này ở trong một cái khu vực kiệt hẻm nó rất nhỏ, có quan hệ họ hàng với nhau và có phân công vai trò cụ thể.
Như là các đối tượng sẽ có người cảnh giới phía ngoài khi mà lực lượng cơ quan công an xuất hiện.
Hoặc là có cái lực lượng nào mà đối tượng nghi ngờ là lực lượng công an thì sẽ thông báo vào cho bên trong tạm dừng các hoạt động liên quan đến mua bán ma túy.
Khi bắt đối tượng chúng tôi cũng rất cẩn thận.
Vì nếu như mình khi bắt mà nó không cẩn thận, nó không đạt được yêu cầu thì nó sẽ dẫn đến ảnh hưởng đến những người xung quanh.
Tội phạm mà tội phạm gì chứ tội phạm ma túy là tội phạm nguồn mà. Đó.
Tất cả mọi cái gì là cũng từ ma túy ra thì tới trộm cắp.
Rồi cướp giật, rồi giết người, cướp của, vân vân là cũng từ là tội phạm ma túy ra.
Như vậy cũng mong là các đồng chí trong thời gian tới đến thì tiếp tục phát huy cái vai trò trách nhiệm của mình vì sự bình yên của người dân.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trần Thị Thanh và bốn đối tượng có liên quan trực tiếp.
Đồng thời mở rộng truy xét, bắt giữ các đối tượng có liên quan đang.
Cũng tại Đà Nẵng, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hải Quân, 38 tuổi, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội tham mô tài sản.
Đối tượng này là nhân viên giao hàng nhưng lại dùng tiền hàng để tiêu xài cá nhân.
Trước đó vào ngày 5 tháng 11 năm 2022, lợi dụng nhiệm vụ được giao là nhân viên giao hàng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên chuyển phát nhanh Thuận Phong chi nhánh Đà Nẵng.
Quân đã chiếm đoạt của công ty này một kiện hàng rồi tự ý đem giao cho khách để thu số tiền cước là 27 triệu đồng.
Sau đó Quân sử dụng số tiền này để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Khi bị công ty phát hiện, Quân đã tự ý nghỉ việc và bỏ trốn khỏi địa phương cho đến ngày bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Quân thừa nhận do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định chiếm đoạt số tiền hàng.
Một thông tin đáng chú ý khác vào sáng ngày hôm nay, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Có 31 học sinh của trường tiểu học Lý Tự Trọng, thị trấn Buôn Chấp có biểu hiện bị ngộ độc.
Sau khi nhận quả bóng bay từ người lạ trước cổng trường.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 22 tháng 3 có 4 người lạ mặt đứng trước cổng trường tiểu học Lý Tự Trọng.
Và phát bóng bay cho học sinh. Khi bảo vệ phát hiện, nhóm người này liền rời khỏi trường.
Đến hơn 14 giờ cùng ngày, nhiều học sinh tại trường.
Bắt đầu có biểu hiện chóng mặt, đau đầu, đau bụng, buồn nôn.
Nhà trường đã đưa các em về phòng y tế và báo chính quyền địa phương, công an thị trấn, trạm y tế thị trấn để xử lý.
Tổng số học sinh có biểu hiện ngộ độc là 31 em, trong đó có 18 em được chăm sóc điều trị.
Tại trung tâm y tế huyện Krông Anna, 13 em đang được theo dõi tại nhà.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.

An ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án hình sự Vũ Thị Hương Lan.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại thành phố Hà Nội và một số địa phương.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an xác định đối tượng Lý Thái Thạch.
Có thông tin như sau có liên quan tới vụ án này.
Họ và tên Lý Thái Thạch, sinh ngày 26 tháng 8 năm 1983, quê quán Phước An, Tuy Phước, Bình Định.
số chứng minh nhân dân hai một một bảy tám năm bốn hai hai
Do Công an tỉnh Bình Định cấp ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Để phục vụ công tác điều tra, kịp thời phát hiện, ngăn chặn tội phạm.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thông báo đến các đơn vị địa phương biết và phối hợp.
nếu phát hiện thông tin về lý thái thạch thì liên hệ theo số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn hai nghìn bốn trăm ba mươi một
hoặc chín trăm tám mươi chín sáu trăm bảy mươi bốn tám trăm chín mươi chín gặp điều tra viên lương văn tuấn để phối hợp giải quyết
Gặp điều tra viên Lương Văn Tuấn để phối hợp giải quyết.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Cát Trù, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ về tội cưỡng đoạt tài sản.
đối tượng này cao một m sáu mươi cm
m65 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Còn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thành Trung, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại trung cư 282, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 4.
Xã Liên Hoa, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Và 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan.
Công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.